Theo Bộ Y tế xác nhận vào chiều nay, một phụ nữ 51 tuổi quốc tịch Việt Nam được xác định là bệnh nhân thứ 34 dương tính với COVID-19 tại Việt Nam.
Ngày 22 tháng 2, bệnh nhân bay từ Việt Nam sang New York, Mỹ, quá cảnh tại sân bay Incheon của Hàn Quốc.
Đến ngày 29 tháng 2, bệnh nhân bay từ Washington, Mỹ về Việt Nam, quá cảnh tại sân bay Qatar.
Và sáng ngày 2 tháng 3 nhập cảnh vào Việt Nam tại cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Sáng ngày 9 tháng 3, bệnh nhân nhập viện tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Thuận và được điều trị cách ly tại đây.